Tại huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương, nhờ việc người dân trồng hành và thu hoạch sớm nên 1.450 ha hành tập trung ở các xã An Bình, An Lâm, Nam Trung, Hợp Tiến được mùa, thương lái tới thu mua với giá cao, hứa hẹn một vụ mùa bội thu.
Xã An Bình có tổng diện tích trồng màu 260 ha, trong đó diện tích trồng hành chiếm tới 180 ha. Với giá thị trường hiện nay thì mỗi sào hành trừ chi phí, người dân thu lãi khoảng chục triệu đồng.
Nhà tôi trồng là 1,5 mẫu thôi. Thế là vừa rồi là tôi cũng bán được 6 sào rồi. Giá bán tôi bán là được 17.000 cân. Giá hành ngay được giá thì nói chung là tinh thần của người trồng của cả xã này thì ai người ta cũng phấn khởi.
Tại xã An Lâm, diện tích trồng hành gần 200 hectare, nông dân đã thu hoạch khoảng 10 hectare hành sớm. Diện tích hành còn lại đa phần đã có thương lái đặt mua trước, chỉ chờ ngày thu hoạch.
So cùng thời điểm năm trước.
Thì giá hành năm nay cao gần gấp đôi.
Giá năm nay so với năm ngoái là sẽ cao hơn so với năm ngoái.
Bởi vì là cái hành của An Lâm năm nay là có một số là người ta trồng sớm, cho nên cái giá thành cái hành trồng sớm nó cao hơn là cái trồng đại trà.
Cao hơn là do bây giờ tức là cái vùng trong của người ta là bị lũ lụt.
Khi mà người dân trồng cây hành, cây tỏi lên sớm thì toàn bộ cái khu mà để cung cấp cho cái hành hoa.
Cái hành hoa đấy để cho người dân tiêu thụ ăn vào mồm ngay.
Các quán xá, các thành phố thì là khắp nơi không có, không trồng được bởi đất quá lát.
Mặc dù thời tiết rất là khắc nghiệt, nhưng mà Ủy ban nhân dân xã đã tổ chức hội nghị dân chính.
Triển khai tới các đồng chí bí thư chi bộ, cán bộ đoàn thể, triển khai nhân dân coi như là khắc phục mọi khó khăn.
Để tổ chức trồng màu sớm để có cái năng suất cao, đặc biệt là thôn Ân Lương.
Thì nhân dân hưởng ứng rất cao, diện tích trồng cây hành sớm là đạt năng suất rất là lớn.
Vụ đông luôn là vụ sản xuất được người dân ở Nam Sách mong chờ bởi hiệu quả kinh tế cao.
Đặc biệt, năm nay cây hành đang được giá.
Chính vì vậy, mặc dù gặp nhiều khó khăn do thời tiết đầu vụ mưa lớn.
Nhưng trên những ruộng hành đã thu hoạch xong.
Nhiều hộ dân đang khẩn trương trồng tiếp vụ hành mới với hy vọng lại trúng lớn.